Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì buổi gặp mặt thông tin về nội dung chương trình Hội nghị Trung ương 11 khóa 12.
Tới toàn thể các đồng chí ủy viên Quân ủy Trung ương và đại biểu quân đội dự hội nghị.
Dự buổi gặp mặt còn có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị và các đồng chí ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thay mặt Thường vụ Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch ghi nhận, biểu dương nỗ lực.
Cố gắng của toàn quân trong thực hiện và hoàn thành nhiệm vụ trong 9 tháng của năm 2019.
Một số nội dung hoàn thành xuất sắc, góp phần nâng cao uy tín của quân đội.
Xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, của nhà nước và nhân dân.
Toàn quân luôn kiên định vững vàng, tuyệt đối tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý, điều hành của nhà nước.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch tin tưởng Đảng bộ quân đội sẽ tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Nhất trí cao, lãnh đạo hoàn thành tốt nhiệm vụ quân sự, quốc phòng và công tác xây dựng Đảng bộ quân đội năm.
mười chín và những năm tiếp theo.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh, Hội nghị Trung ương 11 khóa 12 là sự kiện chính trị quan trọng.
Của Đảng và đất nước, được cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân rất quan tâm.
Tại hội nghị, Trung ương sẽ thảo luận thông qua quyết định những vấn đề quan trọng liên quan trực tiếp.
Đến công tác xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ và hệ thống chính trị.
Do vậy, yêu cầu các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng đang công tác trong quân đội cần đề cao trách nhiệm.
Chính trị, tập trung nghiên cứu, chuẩn bị tốt nội dung, tích cực tham gia thảo luận.
Đóng góp ý kiến có chất lượng vào các đề án của Trung ương cũng như các nội dung quan trọng khác.
Góp phần vào thành công của Hội nghị Trung ương 11 khóa 12.